Chân thành và nghiêm túc, với hy vọng đạt được kết quả tốt, không quan trọng việc chúng ta đạt được thỏa thuận tốt hay đưa ra tuyên bố thế nào sau cuộc gặp này. Tôi hy vọng lần này chúng ta sẽ đáp ứng được kỳ vọng của người dân. Về phần mình, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã ca ngợi quyết định táo bạo của nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Khi bước qua phần lãnh thổ Hàn Quốc, bày tỏ hy vọng sẽ chứng kiến một thỏa thuận rõ ràng.
Khoảnh khắc ông Kim Jong Un bước qua đường ranh giới trên bộ đã biến Panmunjom trở thành một biểu tượng của hòa bình chứ không phải của sự chia rẽ.
Một lần nữa tôi hoan nghênh quyết định của nhà lãnh đạo Triều Tiên đã giúp cuộc thảo luận hôm nay có thể diễn ra.
Cả thế giới đang hướng tới Panmunjom. Tôi hy vọng cuộc đối thoại giữa chúng ta sẽ diễn ra thẳng thắn.
Từ đó đạt được một thỏa thuận, trao một món quà tuyệt vời cho người dân chúng ta và tất cả mọi người yêu hòa bình trên thế giới.
Chiều nay, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tiếp tục thảo luận về vấn đề phi hạt nhân hóa và hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Đây được xem là một trong những vấn đề cốt lõi trong chương trình nghị sự.
Ngoài ra, trong phiên họp chiều nay.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã trao đổi việc bảo đảm an ninh cho Triều Tiên và dỡ bỏ các lệnh trừng phạt khi Triều Tiên thực hiện phi hạt nhân hóa.
Cải thiện quan hệ song phương, giảm căng thẳng ở khu vực biên giới, vấn đề các gia đình ly tán, thúc đẩy các dự án hợp tác, ngoại giao nhân dân cùng nhiều vấn đề có liên quan khác.
Hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un vào ngày hôm nay được xem là sự kiện lịch sử đã thiết lập nhiều kỷ lục mới trong lịch sử quan hệ song phương.
Lần đầu tiên một nhà lãnh đạo Triều Tiên sang Hàn Quốc để tham dự hội nghị thượng đỉnh liên Triều kể từ khi kết thúc chiến tranh Triều Tiên năm 19.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un là nhà lãnh đạo Triều Tiên đầu tiên thực hiện nghi thức duyệt đội danh dự của quân đội Hàn Quốc.
Ông Kim Jong Un cũng là lãnh đạo Triều Tiên đầu tiên thực hiện nghi thức viết lưu bút vào sổ lưu niệm tại nhà Hòa Bình ở làng đình chiến Panmunjom.
Đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử của các hội nghị thượng đỉnh liên triều, các phóng viên nước ngoài sẽ được tham dự với tư cách cá nhân.
Tính đến nay đã có hơn 800 phóng viên nước ngoài đăng ký đưa tin về cuộc gặp này.
Ông Moon Jae-in là vị tổng thống Hàn Quốc thứ ba trong lịch sử có cuộc gặp với các nhà lãnh đạo Triều Tiên, khi mà hai cuộc gặp trước đó chưa đạt được kết quả như mong đợi.
Ngày 13 đến ngày 15 tháng 6 năm 2000 diễn ra hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ nhất tại Bình Nhưỡng giữa Tổng thống Hàn Quốc Kim Dae-jung và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Những thành tựu đạt được sau hội nghị thượng đỉnh lần thứ nhất bao gồm tiến hành đoàn tụ cho các gia đình bị ly tán, mở rộng hợp tác kinh tế liên triều, đồng thời tổ chức nhiều cuộc đối thoại giữa các quan chức hai miền.
Từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 10 năm 2007 diễn ra hội nghị thượng đỉnh liên triều tại Bình Nhưỡng giữa Tổng thống Hàn Quốc Roh Moo-hyun và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Hai bên đã nhất trí trong việc giải quyết vấn đề hạt nhân, chấm dứt xung đột quân sự, thiết lập cơ chế hòa bình và mở rộng hợp tác kinh tế cũng như giao lưu văn hóa.
Thưa quý vị, chỉ ít giờ trước, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã ký tuyên bố chung Panmunjom, trong đó tái khẳng định cam kết thúc đẩy phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên.
Tuyên bố cũng bao gồm một loạt cam kết liên quan đến việc giải trừ quân bị.
Chấm dứt các hành động thù địch và biến khu vực biên giới chung thành khu vực hòa bình.
Ngoài ra, hai bên cũng cam kết sẽ tiến hành các cuộc đàm phán đa phương với nhiều nước khác, trong đó có Mỹ.
Lãnh đạo hai miền Triều Tiên cam kết thành lập văn phòng liên lạc vĩnh viễn chung tại thành phố biên giới Kaesong, miền Bắc Triều Tiên, đồng thời nối lại việc tổ chức đoàn tụ cho các gia đình ly tán.
Kết thúc hội nghị thượng đỉnh liên triều, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un nhất trí hoàn thành phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên trong nỗ lực chính thức chấm dứt chiến tranh Triều Tiên.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cũng nhất trí tới thăm Triều Tiên vào mùa thu năm nay.
Thưa quý vị, mới đây phái bộ của Nga tại tổ chức cấm vũ khí hóa học đã triệu tập họp báo tái khẳng định Mỹ và các đồng minh phương Tây đã dàn dựng các đoạn ghi hình về vụ tấn công hóa học tại Đông.
Ghouta của Syria. Các nhân chứng người Syria có mặt tại buổi họp báo đã xác nhận tuyên bố này.
Đại sứ Nga tại OPCW nhấn mạnh các tài liệu do nhóm cứu hộ mũ trắng ghi hình về vụ tấn công hóa học tại thị trấn Duma, Đông Guta là hoàn toàn vô giá trị.
Cho đến nay, Nga và Syri không tìm thấy bất cứ bằng chứng nào về việc vũ khí hóa học được sử dụng trong cuộc tấn công tại Duma.
Chính các nhân chứng trong vụ tấn công hôm 7 tháng 4 cũng bác bỏ cáo buộc của Mỹ.
Theo đó, một trong số các nạn nhân cho biết họ đã bị phun nước lạnh vào người.
Sau đó một số người lạ đã quay phim khu vực cấp cứu cũng như cảnh tượng hỗn loạn bên trong.
Các nhân chứng khẳng định không có ai thiệt mạng và không người nào có dấu hiệu bị nhiễm độc chất hóa học.
các nhân chứng khẳng định không có ai thiệt mạng và không người nào có dấu hiệu bị nhiễm độc chất hóa học